Thưa quý vị, chiều nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ công bố thành lập Bộ Tư lệnh Tác chiến Không gian mạng. Tại buổi lễ, Thủ tướng nhấn mạnh, Bộ Tư lệnh Tác chiến Không gian mạng cần đẩy mạnh nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến và nghệ thuật quân sự và thực hiện tác chiến trên không gian mạng.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, việc bảo vệ không gian mạng góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền quốc gia, được Đảng, Nhà nước ta xác định rõ tầm quan trọng và chỉ đạo từ sớm.
Đặt ra mục tiêu chủ động phòng ngừa, ngăn chặn có hiệu quả và đề cao trách nhiệm chiến tranh mạng.
Việc công bố thành lập Bộ Tư lệnh Tác chiến Không gian mạng hôm nay thể hiện sự tin tưởng của Đảng, Nhà nước đối với quân đội trong việc giao nhiệm vụ chiến đấu trên mặt trận mới.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng đã chúc mừng quân đội có thêm lực lượng tinh nhuệ mới, đủ điều kiện để tác chiến không gian mạng, nhằm thực hiện nhiệm vụ tác chiến không gian mạng cả về trước mắt và lâu dài.
Nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới đang đặt ra trong toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta những yêu cầu mới ngày càng cao hơn.
Cùng với phát triển kinh tế xã hội, Đảng, Nhà nước ta chủ trương đẩy mạnh xây dựng nền quốc phòng toàn dân, xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân vững chắc, xây dựng quân đội nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, ưu tiên hiện đại hóa một số quân chủng, binh chủng, lực lượng, trong đó lực lượng tác chiến không gian mạng được quan tâm đầu tư tiến thẳng lên hiện đại.
Để Bộ Tư lệnh Tác chiến không gian mạng hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, Thủ tướng yêu cầu Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tập trung lãnh đạo, chỉ đạo sâu sắc, cụ thể hóa và tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước về nhiệm vụ quân sự quốc phòng nói chung và nhiệm vụ tác chiến không gian mạng nói riêng, phát huy vai trò tham mưu, đề xuất với Đảng, Nhà nước, lãnh đạo chỉ đạo hoạt động tác chiến không gian mạng, nghiên cứu, dự báo chiến lược, đề xuất ban hành các cơ chế, chính sách, kế hoạch tổ chức hoạt động tác chiến trên không.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc. Lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng Bộ Tư lệnh và lực lượng tác chiến không gian mạng thực sự trung thành, kỷ luật, trí tuệ, nhạy bén, hiệu quả để đủ sức mạnh chiến đấu và chiến thắng, bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng. Biên chế và tinh gọn, trang bị vũ khí phải đồng bộ, hiện đại nhất, thường xuyên nắm chắc tình hình, tham mưu đề xuất, xử lý kịp thời các tình huống.
Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ, ngành, trung ương cần phối hợp tạo mọi điều kiện để Bộ Tư lệnh tác chiến không gian mạng hoàn thành mọi nhiệm vụ được cấp trên giao.
Thủ tướng nhấn mạnh cần chú trọng phát huy yếu tố con người, xây dựng đội ngũ sĩ quan có trình độ chuyên môn cao, phát huy trí tuệ con người Việt Nam trong việc làm chủ vũ khí không gian mạng hiện đại, chủ động hợp tác, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, bảo đảm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Sáng nay, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã họp tổng kết công tác năm 2017 và định hướng hoạt động trong năm 2018. Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã tham gia hội nghị tổng kết và phát biểu đánh giá chỉ đạo ngành.
Thay mặt Chính phủ và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ghi nhận, đánh giá cao Bộ Tài nguyên Môi trường trong các lĩnh vực như làm tốt công tác tham mưu, giúp Chính phủ chỉ đạo thực hiện sửa đổi một số chủ trương, chính sách, pháp luật về tài nguyên và môi trường.
Đặc biệt là hai lĩnh vực đất đai và bảo vệ môi trường. Bộ cũng đã có những bước tiến lớn trong cải cách thủ tục hành chính. Vấn đề lãng phí đất đai được giải quyết tốt.
Trong năm vừa qua, Bộ cũng giám sát, yêu cầu hoàn thiện các biện pháp bảo vệ môi trường trước khi đưa một số dự án lớn có nguy cơ gây ô nhiễm môi trường cao đi vào vận hành như công ty Formosa Hà Tĩnh, công ty Li & Man Hậu Giang.
Chất lượng công tác dự báo khí tượng thủy văn ngày càng được cải thiện.
Chỉ đạo hoạt động của ngành trong năm 2018, Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Tài nguyên Môi trường cần thực hiện tốt các yêu cầu tập trung quản lý có hiệu quả nguồn tài nguyên đất đai, chống lãng phí thất thoát, nâng cao hơn nữa năng lực dự báo khí tượng thủy văn và tiếp tục sắp xếp lại bộ máy, bảo đảm chất lượng nguồn nhân lực về chuyên môn, nghiệp vụ, đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng của kinh tế xã hội đất nước.
Trong đợt điều chỉnh xăng dầu đầu tiên của năm 2018, giá xăng A95 bất ngờ tăng mạnh, vượt ngưỡng 20.000 đồng một lít.
Theo đó, giá xăng A95 đã tăng thêm 810 đồng một lít, chạm đến con số 20.290 đồng một lít, nhưng lại không được Liên Bộ Công Thương Tài chính công bố công khai. Người dân chỉ biết đến sự điều chỉnh này khi các doanh nghiệp tự công bố.
Theo Nghị định 83 và các thông tư hướng dẫn, việc công bố giá cơ sở, công khai minh bạch giá các mặt hàng xăng.
Là yêu cầu bắt buộc, bất kể là xăng RON 95 hay xăng RON 92, chứ không phải công bố theo tiêu chí phổ biến hay không phổ biến theo cách lý giải của Bộ Công Thương.
Trong số đó, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã tích cực thực hiện nhiều biện pháp tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Hỗ trợ sản xuất kinh doanh và đưa ra thị trường nhiều sản phẩm dịch vụ có hàm lượng công nghệ cao, đáp ứng xu thế phát triển mới.
Với tổng tài sản lên tới gần 1,2 triệu tỷ đồng, Ngân hàng Đầu tư Phát triển Việt Nam BIDV tiếp tục là ngân hàng thương mại cổ phần có quy mô lớn nhất Việt Nam.
Và với số tiền nộp ngân sách nhà nước lên tới trên 5.000 tỷ đồng, BIDV nằm trong số những doanh nghiệp nộp ngân sách nhà nước nhiều nhất trong năm 2000.
Đó là những con số thể hiện mức tăng trưởng.
Và phát triển ấn tượng của ngân hàng này trong năm vừa qua.
Năm qua, BIDV chú trọng cho vay 5 lĩnh vực ưu tiên theo chỉ đạo của chính phủ là nông nghiệp nông thôn, xuất khẩu, doanh nghiệp nhỏ và vừa, công nghiệp hỗ trợ và doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Dư nợ nông nghiệp nông thôn, công nghiệp hỗ trợ, xuất khẩu tăng từ 20 đến 25%.
Riêng lĩnh vực cho vay ứng dụng công nghệ cao tăng trên 40%.
Với việc tích cực triển khai các chính sách phát triển kinh tế xã hội của chính phủ và chính sách tiền tệ của ngân hàng nhà nước, BIDV đã góp phần vào sự tăng trưởng kinh tế vĩ mô và thúc đẩy sự phát triển của các địa phương.
Bên cạnh đó, BIDV cũng tích cực hỗ trợ phát triển kinh tế các địa phương thông qua nhiều hoạt động thiết thực như tổ chức các hội thảo, hội nghị xúc tiến đầu tư tại nhiều địa phương trong cả nước như Sơn La, Nghệ An, Thái Bình, Quảng Nam, Tuyên Quang.
Sáng ngày 8 tháng 1 tại khu dân cư trên đường Lê Thị Trung, khu phố Bình Phước A, phường Bình Chuẩn, thị xã Thuận An, Bình Dương đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Và đến chiều cùng ngày, lực lượng phòng cháy chữa cháy mới dập tắt được ngọn lửa, rất may là không có thiệt hại về người.
Khoảng hơn 9 giờ sáng ngày 8 tháng 1, một ngọn lửa bất ngờ bùng phát từ một khu phế liệu của xưởng gia công đế giày dép.
Rồi nhanh chóng lan rộng sang nhiều nhà dân. Ngọn lửa nhanh chóng cháy lan sang trường mầm non khiến cho hàng chục trẻ hoảng loạn.
Rất may là các giáo viên với sự hỗ trợ của người dân đã kịp đưa các cháu thoát ra ngoài.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã huy động hơn 5 xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường dập lửa với sự tham gia giúp đỡ tích cực của người dân.
Tuy nhiên phải đến chiều ngọn lửa mới được dập tắt. Hỏa hoạn đã thiêu dụi nhiều căn nhà và một trường mầm non.
Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Chiều ngày 8 tháng 1, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai cho biết.
Bệnh viện đã tiếp nhận cấp cứu cho 47 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Friu Việt Nam.
Khu công nghiệp Amata, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, các công nhân nhập viện đều có triệu chứng chóng mặt, buồn nôn, đau bụng.
Sau khi thăm khám, các bác sĩ đã truyền dịch, siêu âm, xét nghiệm chức năng gan thận và cho thuốc điều trị triệu chứng.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, sức khỏe của hầu hết công nhân đã trở lại ổn định.
Tuy nhiên, bệnh viện vẫn tiếp tục giữ lại để theo dõi.
Một số công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Friu Việt Nam cho biết.
Trước đó đã ăn trưa tại công ty với món chay gồm cơm, bầu, nấm xào.
Tuy nhiên, chỉ sau khoảng một tiếng đồng hồ thì hàng chục người có triệu chứng đau bụng, buồn nôn.
Nên được đưa vào bệnh viện cấp cứu. Hiện nguyên nhân.
Đang được các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai làm rõ.
Lực lượng công an huyện Diễn Châu vừa phát hiện bắt quả tang một nhóm 10 đối tượng sinh hoạt tôn giáo trái phép.
Do đối tượng Đậu Đăng Quang đứng đầu trực tiếp truyền đạo tại trung cư Mường Thanh, thị trấn Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Tại hiện trường còn thu được một số tài liệu tuyên truyền về kinh thánh, đạo Tin lành không rõ nguồn gốc.
Bốn phong bì trị giá 500.000 đồng.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đang tham gia tổ chức Hội Thánh Đức Chúa.
Ngoài tham gia sinh hoạt, các tín đồ phải nộp 1/10 tổng thu nhập hàng tháng cho những người đứng đầu.
Trước đó, công an Diễn Châu đã 4 lần bắt, xử lý hành chính các đối tượng cầm đầu là Đặng Sĩ Nhâm.
Đậu Đăng Vinh và Đậu Đăng Quang về hành vi vận động lôi kéo người dân tham gia.
Tụ tập đông người để truyền đạo trái phép, nhưng nhóm này vẫn cố tình tái vi phạm.
Hội Thánh Đức Chúa Trời là tổ chức chưa được nhà nước Việt Nam công nhận là tổ chức tôn giáo.
Hoạt động trên lãnh thổ Việt Nam, có biểu hiện mê tín dị đoan, lợi dụng giáo lý để trục lợi cá nhân.
Ngày 8 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy PC47, Công an tỉnh Hưng Yên cho biết.
Lực lượng chức năng vừa bắt quả tang một đối tượng đang vận chuyển 5 bánh heroin có trọng lượng gần 1,8 kg.
Từ Sơn La về Hưng Yên tiêu thụ.
Trước đó, lực lượng chức năng kiểm tra hành chính xe ô tô biển kiểm soát 89B 0647.
Đã phát hiện một đối tượng nữ có dấu hiệu khả nghi là Đào Thị Tuyết.
Sinh năm 1960, ở tổ 9 thị trấn Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Qua kiểm tra hành lý của Tuyết, công an phát hiện túi block lịch màu đỏ bên trong có hai bánh hình hộp chữ nhật.
Phía khoang dưới hành lý có một túi màu đen đựng ba bánh hình hộp chữ nhật và nhiều vật chứng khác liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Đào Thị Tuyết khai nhận năm bánh hình hộp chữ nhật là heroin có trọng lượng gần 1,8 kg.
Được mang từ Sơn La về Hưng Yên để tiêu thụ.
Ngoài ra công an còn thu giữ hai điện thoại di động và 2,6 triệu đồng tiền mặt.
Hiện công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục xác minh điều tra làm rõ.
Củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Đào Thị Tuyết theo quy định của pháp luật. Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Liên đảng bảo thủ Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo của Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Và Đảng Dân Chủ Xã hội vừa nhất trí giảm thuế thu nhập cho tầng lớp nhà giàu.
Đây được coi là một tín hiệu tích cực ban đầu trong đàm phán thành lập chính phủ liên minh.
Hãng tin Reuters của Anh dẫn một nguồn tin cho biết.
Hai đảng SPD và CDU CSU muốn nâng mức sàn thu nhập bị đánh thuế 42.
Từ mức 53.700 euro một năm lên 60.000 euro một năm.
Giới quan sát cho rằng sự đồng thuận này là sự nhượng bộ của đảng SPD.
Đối với một trong những cam kết tranh cử của Thủ tướng Merkel.
Tuy nhiên, liên minh hai đảng vẫn cần phải tìm tiếng.
Nói chung trong nhiều vấn đề khác như chính sách nhập cư.
Tương lai của Liên minh châu Âu EU và vấn đề kinh tế.
Theo kế hoạch, các cuộc đàm phán lần này hai bên sẽ thảo luận 15 chủ đề.
Và kết quả sẽ được công bố vào ngày 12 tháng 1 tới.
Trong khuôn khổ chuyến công du đầu tiên đến Trung Quốc.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng cường hợp tác.
Giữa Liên minh châu Âu EU và Trung Quốc.
Đồng thời kêu gọi châu Âu tham gia vào dự án hồi sinh con đường tơ lụa của Bắc Kinh.
Cũng như hối thúc hai bên hợp tác trong chống biến đổi khí hậu.
Trong chuyến công du Trung Quốc, điểm dừng chân đầu tiên của Tổng thống Macron.
Là thành phố Tây An, tỉnh Thiểm Tây, nơi xuất phát của con đường tơ lụa nối phương Đông và phương Tây.
Trong bài phát biểu tại đây, Tổng thống Macron đã bày tỏ hy vọng.
Mối quan hệ giữa Trung Quốc và EU sẽ có một sự khởi đầu mới dựa trên các nguyên tắc cân bằng.
Về dự án con đường tơ lụa hiện đại, nhà lãnh đạo Pháp nhấn mạnh.
Đây là một cơ hội để xây dựng cầu nối thông qua việc trao đổi giữa các quốc gia và các nền văn minh.
Đề cập đến vấn đề biến đổi khí hậu, Tổng thống Pháp cho biết sẽ thảo luận với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Về vấn đề này thông qua việc tăng cường những cam kết trong việc đối phó với sự nóng lên toàn cầu.
Theo kết quả thăm dò dư luận tại Philippines công bố ngày 8 tháng 1 cho thấy.
Tổng thống Rodrigo Duterte tiếp tục nhận được sự tín nhiệm và ủng hộ cao từ người dân nước này.
Theo đánh giá thì kết quả này có được.
Là nhờ những chính sách mà Tổng thống Duterte triển khai trong thời gian vừa qua.
Theo kết quả thăm dò do công ty Plus Asia thực hiện.
Có tới 80% trong tổng số 1.200 người dân Philippines trên 18 tuổi được hỏi cho biết.
Họ hài lòng với cách mà Tổng thống Rodrigo Duterte đang điều hành đất nước.
Ngoài ra, 82% số người được hỏi cho biết họ tiếp tục tin tưởng vào nhà lãnh đạo này.
Văn phòng Tổng thống Philippines đã ra thông báo hoan nghênh kết quả của cuộc thăm dò.
Đồng thời kêu gọi người dân nước này tiếp tục ủng hộ.
Tổng thống Duterte và chính phủ thông qua các hành động cụ thể.
Đặc biệt là trong những cuộc chiến chống nghèo đói hay chống các băng nhóm tội phạm và tham nhũng.
Liên quan tới vụ va chạm giữa tàu chở dầu Iran với tàu hàng của Trung Quốc trên biển Hoa Đông cuối tuần qua.
Cơ quan chức năng Trung Quốc đã đưa ra cảnh báo tàu của Iran có nguy cơ phát nổ hoặc chìm.
Hiện công tác khống chế đám cháy trên tàu chở dầu đang được tiến hành khẩn trương.
Thi thể một thành viên trên tàu chở hàng của Iran.
Đã được tìm thấy và được đưa về bệnh viện ở Thượng Hải để tiến hành nhận dạng.
Hiện các cơ quan chức năng Trung Quốc đang nỗ lực khống chế đám cháy trên tàu.
Cũng như tìm kiếm các nạn nhân. Tuy nhiên, khả năng tìm thấy người còn sống là không cao.
Trong những ngày qua, Trung Quốc đã triển khai 10 tàu thủy và nhiều tàu khác.
Thực hiện công tác cứu hộ và dọn dẹp hiện trường.
Trong khi đó, Mỹ và Hàn Quốc cũng triển khai tàu và máy bay tới hỗ trợ.
Vụ va chạm xảy ra vào tối ngày 6 tháng 1, tàu chở dầu Sanchi đâm phải tàu chở ngũ cốc của Hồng Kông Trung Quốc.
Ở vị trí cách cửa sông Trường Giang 300 km về phía đông.
Toàn bộ 21 thủy thủ người Trung Quốc trên tàu của Hồng Kông đã được giải cứu an toàn.
Trong khi phần lớn thủy thủ trên tàu chở dầu của Iran vẫn đang mất tích.
Hiện chưa rõ nguyên nhân của vụ va chạm trên.